Sống trên dãy Trường Sơn hùng vĩ, người đồng bào Vân Kiều Paco của tỉnh Quảng Trị luôn cảm thấy vinh dự và tự hào khi được mang họ Hồ của Bác.
Vào dịp Tết độc lập hàng năm, niềm tự hào ấy lại càng tăng lên khi chứng kiến sự thay da đổi thịt qua từng ngày của quê hương đất nước.
Mỗi một người con Vân Kiều Pa Co luôn mang trong mình niềm tin nhờ có Đảng, có Bác mới có được cuộc sống bình yên như ngày hôm nay.
Năm nào cũng vậy, cứ gần đến ngày Quốc khánh mùng 2 tháng 9, đi trên các nẻo đường Hồ Chí Minh, qua khắp bản làng của người Vân Kiều, Ba Cô ở huyện Đắk Cờ Rông, Hướng Hóa.
Đầu đầu cũng thấy cờ hoa, băng rôn, khẩu hiệu cùng với các hoạt động văn hóa thể thao chào đón ngày Tết độc lập.
Trong những ngày này, gia đình cựu chiến binh Hồ Liêm lại tạm dừng công việc nương rẫy để dành thời gian sửa soạn, trang hoàng bàn thờ của Bác Hồ và Đại tướng Võ Nguyên Giáp.
Bởi đối với gia đình ông cũng như những người dân ở đây.
Ngày Quốc khánh là dịp để nhắc nhở, ghi nhớ công ơn của Đảng, của Bác Hồ và các anh hùng liệt sĩ không tiếc xương máu vì độc lập tự do của dân tộc.
Ngày 2 tháng 9 hàng năm, dân bản lại treo cờ, treo khẩu hiệu cảm ơn Đảng và Nhà nước, cảm ơn công lao của Bác Hồ và Đại tướng Võ Nguyên Giáp.
Biết ơn công lao đó, gia đình có tổ chức ngày lễ, thắp hương lên bàn thờ Bác để báo cáo với Bác về cuộc sống ấm no hôm nay.
Tại bản Ca Lu, huyện Đắk Crong, không khí đón ngày Quốc khánh cũng không kém phần vui tươi ấm cúng.
Trong ngày lễ trọng đại này, dân bản Ca Lu thường chuẩn bị mâm cỗ gồm những sản vật do tự tay dân bản làm ra như lúa mới, xôi gà, bánh trái đặt lên bàn thờ tổ tiên, bàn thờ Bác Hồ và thắp hương tưởng nhớ và báo công.
Trong ngôi nhà sàn ấm cúng của bản Ca Lu, mỗi dịp Tết độc lập này, các thế hệ dân bản lại quây quần bên nhau để cùng nghe kể chuyện về Bác Hồ với niềm tin yêu và tự hào.
Cứ đến dịp Tết độc lập là dân bản họ hàng của bố tập trung tại đây mổ heo, gà, làm bánh dâng lên ban thờ Bác Hồ, rồi cùng với con cháu vui mừng hát ca thoải mái, nghỉ ngơi đón ngày Tết độc lập.
Nhân dịp này, bằng những bản nhạc, tiếng đàn, câu chuyện, chúng tôi lại kể cho con cháu về Bác Hồ, về cách mạng để con cháu mình nghe và nhớ ơn Đảng, ơn Bác Hồ.
Đối với đồng bào Vân Kiều Pa Co, ngày Quốc khánh đã trở thành ngày lễ linh thiêng.
Nhắc nhở họ về giá trị của hòa bình, tự do là động lực giúp người dân ở đây tiếp tục lao động và phấn đấu không ngừng nghỉ để chiến thắng đói nghèo, lạc hậu, vươn lên trong cuộc sống.